Theo Công an thành phố Hà Nội, những ngày qua, với quyết tâm cao nhất, các lực lượng của Công an thành phố đã phối hợp, hiệp đồng tác chiến với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, các cơ quan ban ngành hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn đón đoàn Tổng thống Joe Biden.
Cụ thể, Công an thành phố đã chủ trì phối hợp với các ban ngành đoàn thể, huy động các lực lượng cùng tham gia bảo vệ trên đường phố.
Mỗi chốt công tác của Công an thành phố được bố trí 4 lực lượng gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường và bảo vệ tổ dân phố, triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tổ chức phân luồng giao thông từ xa, chú trọng các tuyến trọng điểm xung quanh khu vực diễn ra các sự kiện, đồng thời việc đi lại của nhân dân vẫn được bảo đảm thuận lợi thông suốt.
Trong suốt lộ trình di chuyển qua các tuyến đường thủ đô, phái đoàn Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden luôn nhận được sự quan tâm nồng nhiệt, sự hiếu khách của người dân thủ đô.
Tính đến chiều qua 11 tháng 9, đơn vị đã hoàn thành nhiệm vụ tiễn đoàn ra chân máy bay, kết thúc 2 ngày thăm Việt Nam.
Trong quá trình dẫn đoàn, hình ảnh cảnh sát giao thông thủ đô với tác phong chuẩn mực, cử chỉ thân thiện đã để lại dấu ấn với các đồng nghiệp phía bạn và bạn bè quốc tế.
Phòng Cảnh sát Giao thông cảm ơn, đánh giá cao người tham gia giao thông, người dân thủ đô đã chấp hành nghiêm thông báo phân luồng trước đó.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền liên quan đến cha con Thiện Soi vừa được đưa ra xét xử.
Tòa nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên các mức án thích đáng đối với từng hành vi của các bị cáo.
Cụ thể với tội rửa tiền, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Thái.
Thiện tức Thiện Soi 13 năm tù, còn tội danh cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bị cáo Thiện phải nhận án 2 năm 6 tháng tù, tổng hợp hình phạt là 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Lê Thái Phong, con trai của Thiện, lần lượt nhận mức án 11 năm 6 tháng và 2 năm tù cùng với các tội danh trên, tổng hợp hình phạt là 13 năm 6 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử nhận định, từ tháng 1 năm 2018 đến năm 2020.
Hai bị cáo đã có hành vi cho vay tổng số tiền hơn 320 tỷ đồng với mức lãi suất từ 109 đến 146% một năm, thu lợi bất chính hơn 492 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Phong còn cho 23 người khác vay hơn 1,1 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 480 triệu đồng.
Hội đồng xét xử cũng xác định bị cáo Thiện đã dùng các khoản tiền có được từ hành vi cho vay lãi nặng để nhận chuyển nhượng các bất động sản, mua hàng hóa của người vay tiền.
Cụ thể, Thiện và Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức như trên.
Với số tiền hơn 193 tỷ đồng.
Các trinh sát thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị tạm giữ khai tên là Huỳnh Bá Ngọc, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật là 140 viên nén và một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Ngọc.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục thu giữ thêm 50 viên nén, 5 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng, một cân tiểu ly và nhiều tăng vật khác.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản và đưa đối tượng Ngọc cùng tăng vật về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 5 giờ đồng hồ truy xét, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng cướp giật túi xách của người phụ nữ đi đường vào lúc rạng sáng.
Đó là Phạm Đức Nguyên tạm trú tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Theo thông tin ban đầu.
Vào rạng sáng ngày 10 tháng 9, Công an quận Sơn Trà nhận được tin báo của bị hại về việc bị một thanh niên lạ mặt áp sát, giật mất túi xách.
Bên trong có nhiều giấy tờ tùy thân và khoảng 4 triệu 500 nghìn đồng tiền mặt.
Tiến hành truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ đối tượng Nguyên.
Tại cơ quan công an, Nguyên đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, nhiều người hiện nay vẫn tìm mua mật gấu sừng tê tê vậy sừng tê giác vẩy tê tê với niềm tin là có tác dụng chữa bệnh.
Và chính điều này khiến cho hoạt động săn bắt, buôn bán các loài động vật này diễn biến phức tạp hơn.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Tẩn Siêu Rồng ở huyện Sìn Hồ.
Về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
chiều ngày mười tháng chín lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt quả tăng rồng cùng công an tỉnh lai châu
Một túi mật động vật có trọng lượng 59,3 gram nghi mật gấu.
Một sừng động vật màu nâu xám trọng lượng gần 760 g, nghi là sừng tê giác châu Á.
Bước đầu Rồng khai những tang vật này là mật gấu và sừng tê giác mua từ Lào về để bán kiếm lời.
Đây là lần đầu tiên công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt giữ đối tượng mua bán sừng tê giác nguyên chiếc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang mở rộng điều tra và sớm đưa vụ án ra xét xử để răn đe phòng ngừa chung.
Phun 52 biển quảng cáo trang web đánh bạc online trên tường nhà dân ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng đã bị công an huyện Kim Thành bắt giữ.
Đó là Nguyễn Văn Đào và Vũ Văn Hái.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận được một đối tượng ở Thủy Nguyên, Hải Phòng thuê đi phun sơn quảng cáo lên tường nhà dân.
Đến thời điểm bị bắt giữ, hai đối tượng đã phun được 52 biển quảng cáo bẩn lên tường nhà dân trên địa bàn huyện Kim Thành.
Tình trạng tường của nhiều nhà dân trên địa bàn tỉnh Hải Dương bị phun quảng cáo bẩn không chỉ khiến dư luận bức xúc mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Hiện công an huyện Kim Thành đang mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ ném cháu bé 4 tuổi từ cầu Tôn Đức Thắng xuống sông với độ cao khoảng 7 mét.
Sáng ngày 12 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự Huỳnh Hồng Hải.
Sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Huỳnh Hồng Hải có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ một thời gian rồi chia tay.
Năm 2018, người này lấy chồng và sinh được bé trai sinh năm 2019, nhưng vẫn thường xuyên liên hệ qua lại với Hải.
Ngày 10 tháng 9 năm 2023, Hải điện thoại mời người phụ nữ và bé trai xuống nhà ăn cơm.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 11 tháng 9, Hải chở bé trai đi chơi.
Khi đến giữa cầu Tôn Đức Thắng thuộc phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên thì liền ném bé xuống sông.
May mắn là bé trai được cứu sống.
Chỉ sau 5 giờ truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được Hải khi đang lẩn trốn tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Tòa án Nhân dân huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 4 bị cáo đều trú tại xã Cư Né, huyện Krông Búc.
Gồm Y Phương Nie, Y Khoi Nie cùng 3 năm tù, Y Ni Nie 2 năm 6 tháng tù và Y Kun Mlo 2 năm tù cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngoài ra, về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải bồi thường thiệt hại cho xe khách hơn 70 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 31 tháng 5, sau khi nhậu xong, bốn bị cáo cùng đi về trên hai xe máy.
Trên đường về, Y Khoi thấy nhiều ô tô bật đèn pha chiếu vào mặt nên bực tức rủ ba đối tượng còn lại ra đường chặn xe ô tô khách để đập phá.
Khoảng 2 giờ 10 phút ngày 1 tháng 6, cả nhóm thấy xe khách do tài xế Phạm Quốc Cường điều khiển chạy theo hướng Gia Lai Đắk Lắk nên dàn hàng ngang chặn đường lại.
Sau đó các đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát làm vỡ kính, vỡ cụm đèn tín hiệu sau xe, vỡ kính chiếu hậu.
Đến chiều ngày 1 tháng 6, các đối tượng đã đến công an huyện Crongbuk đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào tối ngày 11 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua ấp 2, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy và xe khách, khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Khoảng 20 giờ tối cùng ngày, Hoàng Thế Mạnh trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Đến ấp 2 xã Tiến Hưng thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Vũ Văn Bắc điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến Mạnh và xe máy bị ngã văng ra làn đường ô tô, bị xe khách từ phía sau cán qua người tử vong.
Riêng anh Bắc bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.